Tại Cần Thơ có giống mít lạ, khi trái chín nặng khoảng hơn 20 kg, bán giá 50.000 đồng một kg.
Người mua phải trả hơn triệu đồng cho một trái mít mà vẫn không đủ bán.
Thậm chí phải đặt hàng trước vài tháng mới được chủ vườn bảo đảm có hàng giao.
Loại mít đặc biệt ấy chính là mít không hạt Ba Láng của lão nông Trần Minh Mẫn ở phường Ba Láng, quận Cái Răng.
Năm 2007, sau nhiều năm trồng qua rất nhiều loại cây ăn trái như cam sành, sầu riêng.
Nhưng hiệu quả kinh tế không cao, ông Út Mẫn lặn lội khắp nơi tìm học công nghệ trồng trọt mới.
Tình cờ có lần ghé nhà người bạn ở Tiền Giang, ông được tặng một trái mít có nguồn gốc từ Myanmar.
Khi bổ ra hầu như không có nhựa dính vào dao. Điều đặc biệt là cả múi và xơ mít đều rất ngọt, lại không có hạt và ăn rất ngon.
Xơ không được ăn. Cái xơ với cái muối nó phân biệt, xơ trắng với cái muối rất là rõ ràng là cái thứ nhất. Cái thứ.
Hai là khi trái mít mình.
Là ít mủ, cũng có mủ nhưng mà rất ít, nó không có dính dao như các loại mít của mình.
Nhận thấy loại mít này quá đặc biệt và đây cũng chính là cơ hội để sở hữu giống mít lạ.
Ông Trần Minh Mẫn đã quay trở lại Tiền Giang xin bạn chiết nhánh mang về trồng.
Hiện tại ông đã trở thành chủ vườn mít với 70 cây mít không hạt và đến nay đã cho quả ổn định với năng suất mỗi vụ hơn 100 kg quả mỗi cây.
Nhờ giống mít này mà đời sống kinh tế của gia đình ông hiện rất ổn định.
Nếu như các loại mít truyền thống chỉ bán được giá 10 đồng một kg thì mít nhà ông hiện đang có giá bán tới 50 đồng một kg tại vườn. Trái này mang được nhiều nè.
Như vậy bình quân một vụ, ông thu nhập được khoảng 500 triệu đồng từ tiền bán mít thành phẩm.
Từ cái giống mít lạ thì để tạo ra cái giống mít Ba Láng không hạt thì đã được đạt được cái giải nhì của cái hội thi sáng tạo kỹ thuật của thành phố Cần Thơ năm.
và cái nhãn hiệu là giống mít ba láng không hạt của chú úc mẫn cũng đã được đăng ký
Là giống mít Ba Láng không hạt của chú Út Mẫn cũng đã được đăng ký bảo hộ độc quyền và được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu từ năm 2000.
Thì hiện tại thì cái mít Ba Láng không hạt đã được trồng ở nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long.
Chẳng hạn như là ở Cần Thơ, rồi Bến Tre, Đồng Tháp và một số địa phương ở miền ngoài như miền Đông Nam Bộ và ngay cả ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Bên cạnh các giải thưởng trái cây hiếm độc lạ tại nhiều cuộc thi về cây trồng khắp cả nước.
Hiện mít không hạt Ba Láng là một trong.
14 mô hình điển hình của Cần Thơ được đề nghị xét tặng huy chương vàng khoa học nông nghiệp sáng tạo năm 2017.